Ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay là 3.802 trường hợp, trong số đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 1.595 ca, số ca mắc là đối tượng đã được cách ly 2.200.